Tại thành phố Hồ Chí Minh, Cục Thương mại điện tử và Kinh tế số Bộ Công Thương đã công bố khai trương gian hàng quốc gia Việt Nam trên sàn thương mại điện tử tại Việt Nam.
Và công bố các chương trình ưu đãi khủng cho người tiêu dùng mua sắm trực tuyến online Friday lớn nhất năm sẽ diễn ra vào ngày 6 tháng 12 với hơn 1.000 thương hiệu.
Có 50.000 mặt hàng giảm giá đến 70% và dự kiến hơn 2.500 tỷ đồng được giao dịch trong ngày. Theo đó, năm nay hoạt động trải nghiệm thương mại điện tử diễn ra tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, quy tụ các sàn thương mại điện tử lớn, các doanh nghiệp sản xuất, nhà phân phối hàng chính hãng, triển khai các chương trình với mức giảm giá sâu, độc quyền đến.
Tỷ đồng, diễn ra từ ngày 2 đến hết ngày 6 tháng 12. Người tiêu dùng có thể trải nghiệm chương trình Ngày mua sắm trực tuyến Việt Nam Online Friday từ 29 tháng 11.
Đặc biệt từ ngày 5 đến ngày 8 tháng 12, có gian hàng trải nghiệm mua sắm của hơn 65 doanh nghiệp, nhà sản xuất tại gian hàng và khu vực sân khấu lớn.
Quy mô với chương trình âm nhạc nghệ thuật hấp dẫn và phần thưởng đặc biệt.